Sau thành công của các hội nghị bên lề diễn ra trong 3 ngày qua, hôm nay hội nghị hẹp Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 26 đã chính thức khai mạc.
Tại hội nghị lần này, Bộ trưởng Kinh tế 10 nước ASEAN đã trao đổi thống nhất những định hướng lớn và các ưu tiên hợp tác kinh tế ASEAN hai nghìn hai mươi.
Hướng tới hoàn thành kế hoạch xây dựng tổng thể xây dựng cộng đồng kinh tế đến năm hai nghìn ba mươi.
Đại biểu tại hội nghị đã thống nhất thông qua 12 sáng kiến ưu tiên đề xuất của Việt Nam trong năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Nội dung chủ yếu tập trung trên các lĩnh vực năng lượng, công nghệ thông tin, nông nghiệp, phát triển bền vững tài chính và đổi mới sáng tạo.
Liên quan đến các giải pháp ổn định nền kinh tế, tăng tính liên kết trong nội khối trước tác động của dịch COVID-19.
Tại cuộc họp chiều nay, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã thông tin về những kết quả trong tiến trình thảo luận mà hội nghị lần này hướng đến.
Ngày mai, các bộ trưởng ASEAN sẽ tiếp tục thảo luận về phương hướng để các nước ASEAN có thể thúc đẩy việc kết thúc đàm phán và ký kết hiệp định đối tác toàn diện khu vực.